Trước tình trạng thiếu thông tin của hải quan trong việc cung cấp thông tin ô tô nhập khẩu về Việt Nam.
Tổng cục Hải quan đã yêu cầu cần công khai mỗi tháng một lần.
Theo đó, các đơn vị chức năng của Tổng cục và Cục Hải quan địa phương định kỳ mỗi tuần một lần.
Thông tin công khai về ô tô nhập khẩu về Việt Nam ngay trong năm hai nghìn hai mươi.
Các thông tin cần được công khai như giá cả xe nhập khẩu, số lượng theo các thị trường ra sao.
Chủng loại xe như thế nào. Các thông tin sẽ được công bố tại cổng thông tin điện tử của Tổng cục Hải quan.
Thực tế hiện nay, Tổng cục Hải quan vẫn công khai số lượng xe nhập khẩu về Việt Nam.
Song con số này thường được công bố sau 15 đến 20 ngày.
Các đơn vị như Cục Công nghệ Thông tin, Cục Thuế xuất nhập khẩu cũng không công bố từng chủng loại xe.
Giá xe, lượng xe và thị trường nhập khẩu từng thời kỳ.
Con số được công khai chủ yếu tổng lượng xe và xe con chia cho các thị trường qua các tháng.